Và Lê Vinh Quang quê quán ở tỉnh Vĩnh Long đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Hai đối tượng đã bị công an quận Bình Tân của thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ để điều tra.
Vào sáng ngày 4 tháng 12, Quang đặt xe ôm công nghệ Gojek của anh Vũ Văn Thảo.
Sau đó dùng áo khoác chùm đầu anh Thảo, còn Khánh dùng gậy gỗ đe dọa khiến anh Thảo bỏ chạy.
Hai đối tượng cướp xe và đi cầm cố.
Nhận được đơn trình báo của bị hại, công an quận Bình Tân nhanh chóng vào cuộc truy xét.
Đến 18 giờ cùng ngày, cả hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Hôm qua, tàu cứu hộ cứu nạn của Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Đã đưa 13 thuyền viên tàu hàng Hoa Lư 02 về bờ an toàn.
Và thăm hỏi tặng quà các thuyền viên gặp nạn và lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 12 tại vùng biển Nghi Xuân của tỉnh Hà Tĩnh.
Tàu hàng Hoa Lư 02 của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và thương mại Ninh Bình.
Tàu có 16 thuyền viên bị hỏng máy chính, mất điện hoàn toàn.
Nước tràn vào khoang tàu gây nguy cơ chìm tàu.
Thuyền trưởng đã đề nghị cứu hộ khẩn cấp. Nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đã lệnh cho hải đội 2 tiếp cận khu vực tàu bị nạn, đưa 13 thuyền viên cập cảng cá Cửa Hội.
Và lên bờ an toàn.
Còn lại ba thuyền viên trên tàu Hoa Lư 02 xin ở lại để xử lý sự việc.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 21 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Về tội mua bán phụ nữ.
Cũng liên quan đến tội mua bán phụ nữ, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Giàng Xeo Hảng, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Máu Chóa Sủ, xã Tả Ngài Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Cao Thị Thu, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Mường Khương.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lào Cai cũng về tội mua bán phụ nữ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.